Sáng nay, Công an phường 8 thành phố Cà Mau nhận được tin báo tại khu vực khóm 1 phường 8 xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là anh Trần Quốc Lộ, nghi can gây ra vụ án được cho là Nguyễn Hằng Ni, vợ của nạn nhân.
Theo lời tự thú của Nguyễn Hằng Ni tại cơ quan công an, thời gian gần đây hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn và xô xát.
Đến khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 3, anh Trần Quốc Lộ đi nhậu về và cả hai tiếp tục nảy sinh mâu thuẫn.
Sau đó anh Lộ ra võng để ngủ, nhưng lúc anh Lộ ngủ say, Ni đã trói tay rồi dùng dây siết cổ khiến anh Lộ tử vong.
Thực hiện hành vi xong, Nguyễn Hằng Ni đến cơ quan công an để đầu thú.